Thưa quý vị và các bạn, để bắt đầu câu chuyện hôm nay, xin mời hai vị khách mời và quý vị cùng nhìn lại những hình ảnh sau đây.
Trong những năm vừa qua, ở khắp nơi trên đất nước ta, tình trạng xây dựng các công trình trái phép vẫn diễn ra rất phổ biến và ngày càng trở nên nghiêm trọng.
Theo thống kê tại thành phố Hồ Chí Minh, từ trung tâm đến các quận huyện vùng ven.
Mỗi ngày có 7 vụ xây dựng trái phép, trong đó có cả những công trình biệt thự, khách sạn 5-6 sao.
Một số tỉnh khác cũng diễn ra tình trạng tương tự.
Không chỉ là các công trình nhà ở, thương mại tại các thành phố lớn, một số công trình trái phép vẫn mọc lên giữa vùng di sản.
Khu vực cần được bảo vệ, tránh các tác động làm thay đổi cảnh quan và cấu trúc môi trường sinh thái.
Điển hình là cách đây hơn một năm đã xảy ra vụ công trình xây dựng trái phép trên núi Cái Hạ thuộc quần thể danh thắng Tràng An, tỉnh Ninh Bình.
Vừa qua, công trình Panorama tại huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang gồm 7 tầng đã được xây dựng trái phép trên đèo Mã Pí Lèng.
Huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang được coi là cái gai bê tông mọc trên danh lam thắng cảnh.
Công trình này chưa được cơ quan nhà nước có thẩm quyền cho phép đầu tư và cấp phép xây dựng.
Mới đây, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cũng đã có công văn gửi Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Giang.
Đề nghị địa phương này kiểm tra toàn diện hai dự án đang thu hút sự chú ý của dư luận.
Gồm dự án khu du lịch sinh thái văn hóa tâm linh Lũng Cú và dự án thang máy ngắm cảnh tham quan di tích Đồn Cao, huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang.
Khi những ồn ào về vụ vi phạm nổi bật trong xây dựng như vụ nhà 8B Lê Trực ở Hà Nội vẫn còn chưa kịp lắng xuống.
Thì dư luận lại sửng sốt trước dự án khu phức hợp thương mại dịch vụ và căn hộ cao cấp nằm ngay giữa trung tâm thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Với diện tích 22.000 m2, có số vốn gần 680 tỷ đồng.
Đã lừng lững mọc lên mà chưa có giấy phép xây dựng.
Tiếp đến là vụ tổ hợp khách sạn Mường Thanh và căn hộ cao cấp Sơn Trà.
Đã bị Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng ra quyết định cưỡng chế hạng mục sai phạm.
Đã cho thấy tình trạng coi thường luật pháp, thiếu tinh thần trách nhiệm trong lĩnh vực này đang trở nên phổ biến và rất đáng báo động.
Cùng với việc thiếu ý thức chấp hành pháp luật của các chủ đầu tư, còn có nhiều câu hỏi đặt ra.
Trước hết là trách nhiệm của cơ quan quản lý.
Vì sao nhiều công trình lớn?
Đồ sộ xuất hiện ở những nơi đông người qua lại hoặc những địa danh nổi tiếng lại không bị xử lý ngay khi mới khởi công.
Mà phải đến khi nó đã thành hình hài, diện mạo hoàn chỉnh, thậm chí đã được đưa vào sử dụng thì mới bị phát hiện, xử lý.
Nếu các quy định hiện hành được thực hiện nghiêm túc ngay từ đầu.
Thì các cơ quan quản lý đã không phải tìm cách xử lý khi việc đã rồi như hiện nay.
Thực trạng đó đang đặt ra những đòi hỏi về trách nhiệm, tầm nhìn và kể cả việc xử lý các công trình xây dựng trái phép.
Để trả lại sự công bằng.
Và niềm tin cho nhân dân. Trước hết xin được nghe ý kiến của luật sư Phạm Huỳnh.
Công. Khi kiểm tra xem xét lại tất cả các bức tranh toàn cảnh về xây dựng từ Sài Gòn, từ Đồng Nai, rồi ngoài này Bắc Ninh, Bắc Giang, đất lấn đất nông nghiệp Bắc Ninh, thế rồi Hà Nội, vân vân. Có thể nói là tỉnh nào cũng có. Và có hai cái điều mà đáng phải nói. Một là những vi phạm đó chỉ có báo chí lên tiếng mới phát hiện được. Đó là việc thứ nhất.
Thứ hai, khi phát hiện được thì tôi xem là quá trình xử lý là tất cả các địa phương là gì?
Phê bình nghiêm khắc, cảnh cáo, rút kinh nghiệm, khiển trách, cảnh cáo.
Ở đây nó có hai cái lĩnh vực sai, sai là người đầu tư sai.
Cái sai thứ hai là sai chính cái cơ quan quản lý nhà nước.
Luật xây dựng đã quy định là Ủy ban nhân dân các cấp, nhất Ủy ban tỉnh phải chịu trách nhiệm toàn bộ việc này.
Ở trên cái địa bàn của mình.
Thế nhưng mà như Mã Pí Lèng chẳng hạn, tôi xin thưa rằng đấy không phải chỉ cái người đầu tư ta sai.
Nhất định phải có một cái việc đồng tình của địa phương.
Và cái việc xử lý các cán bộ ở chính quyền địa phương ấy là tôi cho là nhẹ nhàng, hời hợt.
Có thể nói rằng là không có một ai chịu trách nhiệm mình một cách nghiêm chỉnh về việc này cả.
Mà hành chính thì cũng phạt, quy định luật thì phạt đến 70-80 triệu, trường hợp mà dự án đầu tư lớn đến 1 tỷ.
Thẩm quyền của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Còn lại là phạt dăm 7 triệu rồi là cho tồn tại.
Thì đấy là một cái bức tranh toàn cảnh về xây dựng.
Rõ ràng là ta không phủ nhận một điều là có một cái tình hình đang diễn ra rất nghiêm trọng hiện nay.
Ở hầu như tất cả các cái địa phương ở nước ta.
Chỗ nào cũng diễn ra cái tình trạng xây dựng trái phép hoặc là xây dựng vi phạm.
Vi phạm những quy định của nhà nước.
Và điều này nó cho thấy như phân tích của luật sư Phạm Thành Công là không chỉ sai từ phía các cái chủ đầu tư xây dựng.
Mà có thể nhìn thấy rất rõ.
Những cái sự thiếu tinh thần trách nhiệm hoặc cố tình vi phạm của các cái đơn vị quản lý hành chính.
Đặc biệt là Ủy ban nhân dân các cấp trong cái việc là quản lý và cái trật tự xây dựng tại địa phương mình.
Xin được nghe ý kiến của nhà báo Phong Điệp.
Tôi hoàn toàn chia sẻ với ý kiến của luật sư Phạm Huỳnh Công.
Và tôi thấy có những cái vấn đề mà chúng ta cần đặt ra để bàn với nhau.
Tức là những cái công trình này nó không phải tự nhiên ngày một ngày hai mà nó mọc lên.
Mà nó là cả một cái quá trình rất dài.
Thì mới hình thành đơn giản.
Như là Mã Pì Lèng, cái công trình Mã Pì Lèng Panorama.
Một cái ngôi nhà 7 tầng như thế thì không thể 1-2 tuần mà nó xong.
Mà nó kéo rất dài.
Thế vậy thì chính quyền các cấp ở đâu?
Mà để một cái công trình như thế.
Và đấy là một cái ví dụ điển hình cho rất nhiều những cái sai phạm khác.
Thế thì rõ ràng ở đây là đặt ra cái vấn đề là đạo đức công vụ của những cái người.
Mà đang ở các cái địa phương, ở các cơ sở trong việc mà thực thi cái nhiệm vụ mình được giao.
Và cái thứ hai nữa là đạo đức của cái người làm kinh doanh.
Cái khi mà họ quyết định đầu tư, họ quyết định xây dựng những cái công trình ở những cái địa điểm như thế.
Thì vấn đề là nó phải hài hòa với xã hội.
Cái kinh doanh nó phải hài hòa.
Nó phải được cộng đồng chấp nhận.
Chứ không thể là kinh doanh.
Mà bất chấp những cái đòi hỏi của xã hội chỉ vì cái mục đích lợi nhuận của bản thân mình.
Thì tôi nghĩ rằng là chúng ta cần phải đặt ra cái vấn đề đấy.
Để từ đó đòi hỏi có những cái biện pháp thật là.
Để những cái sai phạm đấy nó không chỉ là chúng ta cứ bàn với nhau.
Và rồi ngày mai lại tiếp tục những sai phạm khác mọc lên.
Và không bao giờ giải quyết được.
Có quá nhiều sai phạm.
Ta thấy là ví dụ như nhà 30 tầng thành 40 tầng.
Rất điềm nhiên.
Nếu mà không phát hiện được rồi.
Ra thì thôi.
Nếu mà bị lộ thì lại cắt ngọn.
Mà khi cắt 4 năm nay chưa xong.
Ví dụ cái vụ nhà 8B Lê Trực chẳng hạn.
Và đúng như là nhà văn Phong Điệp đã phân tích.
Một công trình như vậy là xây dựng mất nhiều thời gian lắm.
Thời gian và vật tư rồi là cả một đại công trình ầm ầm ầm ầm như thế.
Để xây 22.000 m hai giữa một thành phố lớn như thế.
Mà chính quyền cũng không nhìn thấy.
Thế thì không rõ.
Vậy thì chính quyền đã làm gì ở đây?
Người ta có quyền đặt những câu hỏi về động cơ của chính quyền ở đây.
Nói một cách nôm na như dân họ nói.
Đó là phải ông chính quyền bật đèn xanh.
Đèn xanh người ta mới làm được.
chứ còn nếu không người ta không làm được
Cũng như Mã Pí Lèng.
Và anh nên nhớ rằng là ngay cái chân gần cột cờ Lũng Cú hiện nay cơ.
Anh Hà Giang cho xây cả một khu du lịch sinh thái mới chùa chiền đấy.
Bộ nói yêu cầu là đình chỉ, tạm đình chỉ để xem xét.
Có một thực tế là trong các vụ việc nó thấy một cái quy luật.
Là cứ xây dựng đã, xây dựng xong rồi thì lúc đó đầu chính quyền mới quyết định.
Tức là quyết định khi mọi việc đã rồi.
Và lúc đó bắt đầu phải đứng trước sự lựa chọn là phạt hay tháo rỡ hay là cho tồn tại, vân vân.
Vì vậy vậy thì trong thời gian họ vi phạm, tại sao anh không lên tiếng?
Câu hỏi này có thể được lý giải theo góc độ như thế nào?
Xin thưa là chính quyền vẫn ở đấy.
Bây giờ một người dân thử xây một công trình xem.
Lập tức là sẽ có người đến hỏi là đã có giấy phép hay chưa.
Thế nhưng mà những cái công trình khủng, những cái công trình mà mang nhiều lợi nhuận.
Thì dường như nó vô hình ý.
Nó vô hình trước những cái người mà cầm cân nảy mực.
Những cái người có quyền hạn trong cái việc công tác quản lý.
Trật tự xã hội, xong công tác quản lý xây dựng.
Và khi và nó vô hình đến cái mức mà chỉ khi nào mà dư luận báo chí lên tiếng.
Thì chính quyền mới nhận ra.
Và đấy là cái mà tôi nghĩ rằng là.
Đã đến lúc phải đặt cái trách nhiệm.
Và thậm chí xử phạt nghiêm.
Những cái cấp chính quyền mà có liên quan đến những cái công trình như thế.
Phải làm rõ.
Tôi tin rằng là hoàn toàn có thể làm được.
Và rất đáng làm.
Cũng giống như trước đây ta đã nhớ là khi mà tỉnh nào có tai nạn giao thông.
Mà gia tăng chẳng hạn thì là chủ tịch tỉnh phải chịu trách nhiệm.
Vậy thì không có lý gì những cái chuyện như thế này.
Lại không chịu nhiệm được.
Trong địa phận quản lý của anh.
Anh không hoàn thành nhiệm vụ của anh.
Tôi rất thú vị với cái hình ảnh mà nhà báo Phong Điệp đã nêu ra.
Những công trình như vậy dường như nó vô hình.
Đối trong con mắt chính quyền.
Chỉ có nhân dân là thấy thôi.
Và khi mà nhân dân nhìn thấy được rồi.
và đưa lên được công luận
Thì lúc đó thì nó không còn vô hình nữa.
Do đó cho nên là cần phải thay đổi thái độ.
Và có thể phải có những cái ràng buộc trách nhiệm thật mạnh mẽ.
Thậm chí là những chế tài.
Đối với các cái cấp chính quyền.
Đã để xảy ra tình trạng như thế này.
tại địa phương của mình quản lý
Cái luật pháp của mình thì.
Nó cũng còn có cái cách nào đó.
Nó chưa được đầy đủ.
Thí dụ như cái tội mà vi phạm các quy định về xây dựng ấy mà.
Thì luật hình sự ấy,
Thì cái chủ thể của nó là chủ đầu tư.
Chứ không phải chủ thể là người quản lý.
Tức là cơ quan quản lý hành chính nhà nước.
Đứng ngoài cuộc.
Ngoài điều luật đó.
Anh có quản lý thì anh chỉ vi phạm hành chính thôi.
Thế còn những người đầu tư xây dựng.
thì người ta phải chịu trách nhiệm hình sự
Nếu như mà.
Lại có hai cái điều kiện nữa cơ.
Một là anh bị xử phạt hành chính.
Hai là anh đã có tiền án rồi.
Mà chưa được xóa.
Thì tiếp tục vi phạm.
Thì mới bị xử tù.
Thế còn lại ông cơ quan quản lý nhà nước.
Cứ là như vậy là đứng ra ngoài.
Mà vai trò quản lý nhà nước trong luật xây dựng năm 2004.
Rất là cao.
Trách nhiệm rất lớn.
Và chỉ có ông ấy.
Thì người ta mới xây được.
Cho nên là tôi cho rằng.
Cái luật của chúng ta vẫn còn hở.
Hở khía cạnh là xử lý vi phạm.
Thứ hai là khi mà xử lý.
Thì cái thẩm quyền xử lý của Ủy ban nhân dân các cấp.
Thì hầu như là không có địa phương nào.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh xử phạt.
Thì giao thanh tra xây dựng.
Thanh tra xây dựng thì phạt hai ba chục triệu, vài chục triệu.
Vì thế cho nên là thanh tra xây dựng.
Nguyễn Nhân trở thành một chủ thể lộng hành.
Trong lĩnh vực xây dựng ở địa phương.
Trong các cái vụ việc đã xảy ra.
Thì ta nhớ là.
Liên quan tới cái việc Mường Thanh vi phạm ở Hà Nội.
Thì Hà Nội cũng có kỷ luật một số cán bộ.
Cũng có kỷ luật một số cán bộ.
Tuy nhiên hình như điều đó là chưa đủ.
Người ta vẫn có cảm giác là làm chưa đủ.
Bởi vì để một cái vi phạm lớn như vậy.
Ở một doanh nghiệp ngay giữa lòng Hà Nội.
Một vài anh cán bộ bị kỷ luật đấy không đáng kể.
Vì vậy có lẽ tôi nghĩ rằng là.
Tôi rất đồng ý quan điểm là phải luật hóa.
Và phải đưa cái việc là cái chịu trách nhiệm.
Của chính những cơ quan quản lý vào trong luật.
Chứ nếu không thì chỉ chủ đầu tư không.
Mà như luật sư đã phân tích.
Một mình chủ đầu tư không thể tự mình xây dựng những công trình như thế.
Nếu không có sự đồng lõa của chính quyền.
Thứ hai là trong cái luật của chúng ta xây dựng.
Nó gắn nhiều luật.
Luật di sản, luật môi trường.
Các loại luật.
Thế như cái trường hợp như là Ma Pí Lèng ấy.
Thì cái điều 32 của cái luật di sản ấy.
Là nó quy định là.
Trong trường hợp mà anh xây dựng ở ngoài cái vùng.
Bảo vệ mà.
Thì anh không được làm xâm phạm.
Đến cái kết cấu vùng lõi của.
Của môi trường.
Không làm xâm hại cảnh quan môi trường.
Đây là một cái khái niệm.
Nó rất là chung chung.
Bởi vì nó ở ngoài thì làm gì liên quan đến lõi.
Kết cấu giữa dòng sông Quế với lại cái núi rừng núi được.
Rõ ràng là không cần rồi.
Thứ hai là khi anh ở ngoài.
Thì anh lại là gây xâm hại cảnh quan môi trường.
Vậy thế nào là.
Vòng ngoài vòng hai mà.
Thì cảnh quan môi trường.
Mắt của tôi bảo nó không bị hại.
Con mắt người kia bảo nó bị xâm hại.
Tất cả những khái niệm rất là mù mơ mù mờ.
Rất cảm tính. Cảm tính.
Bây giờ có một vấn đề đặt ra nữa.
Là ngoài cái việc vi phạm.
Về phương diện luật pháp.
Hay là ngoài những cái vi phạm.
Trong quản lý hành chính của các cấp chính quyền.
Ở đây còn vấn đề khác đặt ra là vấn đề.
Tôi nghĩ rằng là.
Nếu nhìn từ phương tiện này.
Cũng có rất nhiều điều cần phải bàn.
Đạo đức và văn hóa của chính những người vi phạm như vậy.
Từ góc độ này thì.
Tôi rất muốn nghe ý kiến của nhà văn Phong Điệp.
Vâng, tôi thấy là.
Thực ra pháp luật của chúng ta có rất nhiều những cái văn bản.
Trong liên quan đến cái công tác xây dựng các công trình ở đô thị.
Cũng như là những cái vùng di sản.
Luật thì có.
Nhưng mà người ta làm sai thì vẫn cứ làm sai.
Thì rõ ràng ở đây là có cái tình trạng lách luật.
Có cái tình trạng bất chấp pháp luật.
Của cả cái người vi phạm.
Của cả cơ quan quản lý nữa.
Có cái sự bắt tay giữa người vi phạm và cơ quan quản lý.
Nó dẫn đến là cái tình.
Trạng là luật thì cứ quy định đi.
Và chúng tôi vẫn cứ làm sai.
Và cái nguy hiểm thứ hai là cái chế tài xử phạt hiện nay của chúng ta.
Có xử phạt.
Nhưng mà xử phạt ở cái mức độ là phạt hành chính.
Rồi đền bù bằng vật chất.
Và có thể có những công trình bị tháo rỡ.
Nhưng mà so với những cái lợi ích.
Mà chủ đầu tư, mà những cái người làm sai.
Họ thu được từ những cái công trình đấy.
Họ bất chấp.
Họ sẵn sàng làm sai để nộp phạt.
Thế thì rõ ràng ở đây là cái đạo đức.
Đạo đức của người làm công vụ.
Đạo đức của cái người kinh doanh.
Nó đã bất chấp luật pháp.
Thì nó làm cho xã hội trở nên rối ren.
Và cái kỷ cương phép nước không được tôn trọng nữa.
Đấy là cái điều mà rất đáng báo động.
Mà chúng ta không xử lý nghiêm.
Thì nó từ không chỉ cái vấn đề xây dựng.
Mà những cái vấn đề khác nữa.
Pháp luật cũng sẽ bị coi thường.
Chà đạp lên luật pháp.
Và chà đạp lên đạo đức.
Chỉ vì lợi nhuận.
Rõ ràng là những cái doanh nghiệp mà coi lợi nhuận là trên hết.
Thì chắc chắn sẽ dẫn tới những cái hành vi mà chúng ta đã thấy.
Không phải doanh nghiệp coi lợi nhuận là hơn hết đâu anh ạ.
Không chỉ riêng vậy đâu.
nhân dân người ta cũng làm được cái điều đó
Thí dụ thế này.
Đất nông nghiệp của anh.
Chưa chuyển đổi mục đích sử dụng.
Anh bàn với cán bộ xã anh xây như ở trên Bắc Ninh.
Là anh xây hết ruộng vườn là mấy tầng mấy tầng.
Thế thì từ cái mảnh đất nông nghiệp giá trị không đáng bao nhiêu.
Anh làm cái nhà bao tầng lên, giá trị đất nó lên bao nhiêu.
Cái giá trị như chị Phong Điệp nói đúng.
Nó lên hàng dăm ba bốn tỷ.
Mà anh phạt mấy chục triệu, mấy triệu.
Người ta sẵn sàng người ta nộp.
Người ta coi đó là chi phí cho sản xuất.
Chi phí cho để đầu tư cái công trình nữa.
Thì như vậy là.
Như vậy nó biểu hiện rằng cái xử phạt, xử lý của chúng ta có kẽ hở nào đó.
Cái hở đó là cái xử phạt nó chưa đạt.
Tôi rất không đồng tình với những cái quan điểm gọi là xử phạt chưa đủ răn đe.
Nhưng mà tôi lại đồng tình với quan điểm là phải xử phạt thế nào để người ta không làm được nữa.
Chúng ta cần phải có biện pháp hình sự để mà xử.
Bởi vì nó xâm hại đến một khách thể rất quan trọng.
nó là trật tự sau
Theo ý kiến của luật sư là cái chế tài nặng nhẹ không quan trọng.
Bằng cái việc là ta xử như thế nào.
Hình thức xử thế nào?
Áp dụng thế nào?
Hình thức dân sự hay là hành chính hay là hình sự.
Và theo tôi là tăng cường hình sự.
Tôi thấy là cái việc xử phạt là cái việc sau rồi.
Là cái việc chúng ta giải quyết hậu quả.
Thế thì cái việc mà tôi nghĩ rằng là cái cần thiết hơn quả cả.
Tức là chính là cái vai trò của cơ quan chức năng ở địa phương.
Ngay khi có dấu hiệu thì anh phải phát hiện.
Chứ để công trình xây ra rồi thì có xử thế nào đi chăng nữa.
Cũng không thể khôi phục lại như ban đầu được.
Thế thì rõ ràng là vai trò của công an.
Vai trò của chính quyền.
Vai trò của bên xây dựng.
Rất nhiều cơ quan nhưng mà đang có cái tình trạng đổ lỗi cho nhau.
Và không ai chịu cả.
Cha chung không ai khóc cả.
Và lỗi thì đổ cho xã hội.
Tất cả mọi thứ là xã hội phải chịu vào những cái xử phạt thì.
Thì mang tính là bắt cóc bỏ đĩa mà thôi.
Thế thì những cái xử phạt chúng ta có bàn là cứ xử phạt nghiêm đến đâu?
Đi chăng nữa thì cũng không giải quyết được rốt ráo bằng cái việc ngăn chặn ngay từ đầu.
Tức là phải điều trị từ nguyên nhân.
Như anh Đức Dũng vừa nói đấy.
Không phải người ta không phát hiện được đâu.
Và chúng ta đã phải thừa nhận với nhau một điều rằng họ đã thông đồng với nhau.
Vâng, đúng là có cái sự bắt tay giữa chính quyền địa phương và những cái chủ của công trình sai phạm đấy.
Tôi nghĩ rằng là cái việc xử lý ngay từ ban đầu.
Tức là khi mà chính quyền địa phương sai phạm thì xử lý nghiêm từ chính quyền địa phương.
Thì đấy nó mới có cái tính chất răn đe mạnh nhất.
Khi mà thậm chí là bãi chức vụ, thậm chí kỷ luật và xử lý hình sự.
Như là luật sư Phạm Huỳnh Công có đề xuất.
Thì phải ngăn chặn ngay từ đầu.
Và nếu không vì lợi nhuận, nếu không vì quyền lợi.
Thì chắc chắn các cấp chính quyền cũng sẽ rất nghiêm khắc.
Rất nghiêm khắc.
Nếu họ thực sự công tâm.
Nhưng vì họ bị đồng tiền nó che mở mắt rồi.
Và như ta thấy là công trình trở nên trong suốt trong mắt của họ rồi.
Vì vậy nó dẫn đến những hậu quả mà những các cấp các ngành khác phải khắc phục.
Và như đã nói là có một cái điều rất là đáng ngạc nhiên ở ta là.
Những công trình như vậy xây dựng rất là lâu năm, rất là tốn kém, rất ầm ào.
Không ai nói gì cả.
Nhưng cứ khi mà nó xảy ra rồi, công luận lên tiếng, báo chí phát hiện.
Thì lúc đó chúng ta bắt đầu xử lý.
Và như vậy đúng là cũng chỉ xử lý cái phần ngọn thôi.
Còn cái gốc không giải quyết được.
Đúng là nội hàm của nó là câu chuyện về vật chất.
Câu chuyện về thông đồng, câu chuyện về là nhắm mắt cho qua bởi có một điều kiện gì đó.
Chúng ta vẫn nói về cái tư duy nhiệm kỳ, tư duy ngắn hạn.
Tức là khi mà tôi làm cái vai trò, cái cương vị đấy.
Thì lập tức là có những phát sinh những cái quyền lợi kéo theo.
Và làm sai để được cái lợi nhuận đấy và hết nhiệm kỳ.
Thì kể cả tôi có bị xử phạt rồi thì tôi cũng đã về gọi là hạ cánh an toàn rồi.
Thì những cái xử phạt kia nó không còn nhiều ý nghĩa.
Khi mà họ đã thu cho mình một cái lợi rất là lớn.
Xung quanh những cái hiện tượng này còn có quá nhiều vấn đề đặt ra.
Và rõ ràng là chúng ta cũng phải tính đến thêm cả một cái yếu tố nữa.
Là vai trò của truyền thông, vai trò của công luận.
Vì thực tế cho thấy những vụ việc sai phạm thì xảy ra rất nhiều.
Nhưng mà những vụ khi đã được truyền thông lên tiếng.
Thì lúc đó các cấp chính quyền buộc phải vào cuộc.
Những ngành chức năng buộc phải vào cuộc để mà xử lý sai phạm.
Vậy thì khai thác, phát huy mạnh.
sức mạnh của chúng ta
Của truyền thông, tăng cường cái tính tự giác của quần chúng.
Để có thể giúp Đảng, Nhà nước phát hiện những sai phạm.
Và kịp thời có những cái động tác cần thiết để mà chấn chỉnh tình trạng này.
Đồng thời với điều đó là điều chỉnh lại, hoàn thiện hơn về mặt luật pháp.
Và cũng góc độ nào đó cũng cần phải tạo ra cuộc đấu tranh xã hội.
Về mặt đạo đức, về mặt văn hóa để chống lại cái tình trạng này?
Chương trình Nói thẳng tuần này của Truyền hình Nhân dân tạm dừng tại đây.
Xin cảm ơn các vị khách mời đã tham gia chương trình.
Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.